Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Trà My của tỉnh Quảng Nam cho biết.
Sau 24 giờ liên tục tìm kiếm người mất tích trong vụ sạt lở tại km 66.
Thuộc quốc lộ 40B đoạn qua xã Trà Tân.
Đến nay, các lực lượng vẫn chưa tìm thấy người mất tích.
Tại điểm sạt lở có khoảng 4.000 khối đất đá đổ xuống lòng đường.
Để tìm kiếm nạn nhân bị mất tích.
Bắc Trà My đã huy động 4 xe cơ giới và 60 cán bộ chiến sĩ dân quân.
Trên địa bàn huyện tham gia tìm kiếm.
Tuy nhiên do mưa lớn, nhiều khối đất đá lại tiếp tục sạt lở xuống điểm có người mất tích.
Trước tình hình trên, chính quyền huyện Bắc Trà My đã phải tạm dừng tìm kiếm.
Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.